Với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau, chính sách tín dụng mang tính nhân văn của Đảng và Nhà nước đã trở thành công cụ hữu hiệu giảm nghèo bền vững.
Theo đó, cùng với cả nước, hiện hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn Đà Nẵng đã được thụ hưởng tín dụng chính sách xã hội.
Đà Nẵng được Trung ương đánh giá là một trong những địa phương có nguồn vốn ủy thác tại địa phương tăng cao và thực hiện tốt chương trình tín dụng chính sách.
Cụ thể, theo thống kê của Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Đà Nẵng, từ năm 2016 đến hết tháng 6 năm nay, toàn thành phố đạt doanh số cho vay hơn 2.500 tỷ đồng với hơn 72.000 lượt được vay vốn, góp phần giúp hơn 20.000 hộ thoát nghèo.
Tính đến năm 2018, Đà Nẵng giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn khoảng 2.300 hộ, chiếm 0,91% tổng số hộ dân.
Chỉ trong 3 năm, Đà Nẵng đã hoàn thành mục tiêu giảm nghèo trong cả giai đoạn 2016-2020.